Vào những ngày cận Tết, ghé thăm khu phố cổ với những gian nhà việc truyền thống.
Hay là gian hàng gói bánh chưng thưởng thức bát phở Hà Nội.
Hoặc là xin một câu đối đỏ may mắn, có lẽ là một nét văn hóa đặc sắc của người Việt Nam.
Và có một không gian chợ Tết xưa ngay như thế ngay trong lòng thủ đô Hà Nội.
Đang thu hút rất nhiều du khách, những ai muốn trải nghiệm và quay về.
Với những giá trị truyền thống từ bao đời nay của dân tộc Việt Nam.
Không gian chợ Hà Thành ngày Tết được tái hiện tinh tế trong khuôn viên khách sạn Metropole Hà Nội.
Khách sạn trăm tuổi đã từng là chốn giao lưu của giới quý tộc Hà Thành.
Trong suốt nửa đầu thế kỷ 20, để chào đón Tết Nguyên đán Canh Tý với nhiều hoạt động thú vị.
Khách tham quan có thể cảm nhận không khí và nét văn hóa Việt thấm đượm trong từng cây nêu.
Mái nhà Việt hay hình ảnh ông đồ già ngồi cho chữ.
Các trò chơi dân gian tiêu biểu cho sinh hoạt văn hóa cộng đồng mùa lễ hội.
Chợ Tết Hà Thành còn đặc biệt hấp dẫn vì hội tụ đa dạng nhu cầu mua sắm Tết của người dân Hà Nội.
Như mứt Tết, thực phẩm hữu cơ chất lượng cao cùng nhiều loại đồ uống từ rượu dân tộc tới rượu vang thượng hạng.
Với những hoạt động thú vị này, không gian Tết Hà Nội xưa với 36 phố phường nhộn nhịp.
Tấp nập sẽ làm sống lại ký ức về một thời chơi Tết dạo dực của mảnh đất Kinh Kỳ.